Còn tại Bình Định, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người và tuyên phạt bản án 8 năm tù đối với bị cáo Lê Minh Sơn, sinh năm 1983, trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng về tội danh trên.
Theo cáo trạng, vào khoảng 16 h 30 phút ngày 11 tháng 5 năm 2015, sau khi tổ chức uống rượu tại lán trại công nhân thuộc cảng cá Đề Di, xã Cát Khánh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định, thì xảy ra xô xát đánh nhau giữa hai nhóm công nhân, trong đó có Lê Minh Sơn.
Sự việc được can ngăn, mọi người trở về lán trại. Do nghe nhóm bên kia hăm dọa sẽ quay trở lại đánh nên Lê Minh Sơn thủ sẵn một con dao trong người.
Chừng 30 phút sau, một số công nhân, trong đó có ông Bùi Văn Kít, đến trại của Sơn để tìm đánh.
Sơn can ngăn liền bị ông Kít đánh nhiều cái vào đầu và mặt. Trong trạng thái đã thấm rượu, Lê Minh Sơn rút dao đâm ông Kít hai nhát trúng ngực và tay, khiến ông Kít bị thương nặng dẫn đến tử vong ngay sau đó.